Có những tài liệu cổ như các bộ đầm, bộ điền hay bộ Gia Long Châu Bản ghi lại rất rõ năm thành lập làng 1619 với diện tích trên 1.000 mẫu và các vị tiền hiền khai cơ là ông Trương Công Bậc và ông Nguyễn Hữu Chữ. Cho nên sau trong cái thời gian là ấy thì ông quen với tôi, ông cũng có nói mấy cái thứ ba đó là ở cái chỗ là các ngài coi như là tới đây.

Dân nơi đây. Ông bà chúng tôi vẫn cố gắng duy trì những thuần phong mỹ tục của địa phương, đặc biệt là vẫn bảo vệ được cái di tích đình làng sau gần 400 năm.
Trong đó qua nhiều thời kỳ chiến tranh cũng như là bị tàn phá của thiên tai, nhưng mà dân làng chúng tôi vẫn cố gắng như vận động bà con cũng tu sửa rồi cố gắng duy trì, gìn giữ.
Hàng năm, vào ngày 26 tháng 2 âm lịch, người dân đình làng Nam Thọ đều tổ chức lễ nghinh sắc tại đình làng về dâng cúng tại Lăng Ông để tri ân các bậc tiền hiền, các vị thần linh đã bảo trợ, che chở cho dân làng và cầu mong trời yên, biển lặng, đánh bắt bội thu.
Người dân nơi đây luôn tự hào về truyền thống 400.
Năm lập làng và những giá trị văn hóa truyền thống của làng biển vẫn được gìn giữ.
Làng chài Nam Thọ có khoảng gần 2.000 hộ dân sinh sống chủ yếu nhờ đánh bắt ven bờ với đội ghe, thuyền thúng khoảng 150 chiếc. Trong đó có khoảng 7 chiếc ghe công suất 90 CV.
Còn lại là từ 40 CV trở.
Người dân nơi đây thường ra khơi vào buổi chiều và trở về sáng hôm sau.
Năm 2013, thành phố Đà Nẵng đã quy hoạch dự án công viên Đại Dương với diện tích trên 100 hecta, bao trọn khu vực mặt biển phía nam bán đảo Sơn Trà.
Trong đó có làng chài Nam Thọ và các làng chài xung quanh.
Theo thiết kế, dự án bao gồm các mục đích giải trí.
Thương mại, nhà hàng, shop và phố đi bộ với kinh phí đầu tư khoảng 4.000 tỷ đồng.
Dự án hầu như xóa sổ bóng dáng của làng chài ven biển, thay vào đó là một khu vui chơi, giải trí đẳng cấp thế giới với hy vọng đón 1,5 triệu lượt khách trên một năm.